Thưa quý vị, với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng Hoàng Văn Hiếu, Trần Văn Quỳnh và Trần Văn Dũng vừa bị công an huyện Thanh Trương.
Tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Qua công tác nắm bắt tình hình, công an huyện Thanh Trương đã phát hiện đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Lào.
Về huyện Thanh Trương do đối tượng Hoàng Văn Hiếu cầm đầu.
Hiếu thường thuê người dân bản địa vận chuyển ma túy đi các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Vào ngày 18 tháng 1, tổ công tác bắt quả tăng đối tượng Trần Văn Quỳnh đang vận chuyển 12 viên ma túy tổng hợp.
Thu giữ hai điện thoại di động, một khẩu súng và 12 viên đạn.
Đầu tranh khai thác nhanh, lực lượng công an đã bắt giữ thành công đối tượng Hoàng Văn Hiếu và Trần Văn Dũng.
Chú tại xã Thanh Long, huyện Thanh Trương. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Cũng liên quan tới ma túy, Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai vừa bàn giao đối tượng Trịnh Quốc Anh.
Tuổi, quê ở tỉnh Bình Dương, để phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai điều tra và làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai bắt quả tăng đối tượng Quốc Anh.
Đang tàng trữ trong người hai gói ma túy đá có trọng lượng 150 g tại khu 9 thị trấn Tân Phú.
Bước đầu, Quốc Anh khai nhận số ma túy trên là nhận của một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tp hcm.
Mang đến địa bàn huyện Tân Phú giao với giá 2 triệu đồng thì bị bắt.
Được biết đối tượng Trịnh Quốc Anh có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn tại Hải Phòng, một đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chân ma túy khi tham gia giao thông.
Đã bị công an thành phố Hải Phòng khống chế thành công.
Cụ thể vào chiều ngày 28 tháng 1 đã xảy ra va chạm giao thông giữa hai xe ô tô đang lưu thông.
Tại khu vực số 19 đường Võ Nguyên Giáp, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Sau khi xảy ra va chạm, lái xe ô tô mang biển kiểm soát 15A 75831 cố thủ trong xe.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an thành phố Hải Phòng đã đến hiện trường, buộc lái xe ra ngoài trình diện.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng công an đã thu giữ trong túi áo khoác của lái xe ô tô.
Mang biển kiểm soát 15A 75831 có túi ni lông bên trong chứa 29 viên nén màu hồng nhạt.
Và một túi ni lông chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Hiện tổ cảnh sát giao thông đã lập hồ sơ vụ việc, bàn giao cho công an quận Lê Trân tiếp tục điều tra làm rõ.
Gây ra vụ trộm cắp với tổng trị giá khoảng 1,5 tỷ đồng, Nguyễn Thành Vũ sinh năm 1999.
Vừa bị công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra vào chiều ngày 23 tháng 1, Công an huyện Tam Nông nhận tin báo một người dân.
Ở thị trấn Tràm Chim về việc bị mất trộm 600 triệu đồng và 40.000 đô la Mỹ.
Tổng trị giá tài sản khoảng 1,5 tỷ đồng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện nhanh chóng triển khai.
Lực lượng đến hiện trường và tiến hành truy xét các đối tượng nghi vấn trên địa bàn.
Qua đó xác định đối tượng nghi vấn là Nguyễn Thành Vũ.
Đến chiều ngày 25 tháng 1, công an huyện Tam Nông đã bắt giữ Nguyễn Thành Vũ.
Tại xã Hưng Thạnh, huyện Tháp mười.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ hơn 40 đô la Mỹ.
900 euro, 1.300 đô la Canada, 350 đô la Úc, gần 900 triệu đồng tiền Việt Nam.
Tổng trị giá tài sản khoảng hơn 1,7 tỷ đồng.
Một xe mô tô màu đen nhãn hiệu Vario.
Hai điện thoại di động nhãn hiệu iPhone.
Một thẻ ngân hàng ACB tên Nguyễn Thành Vũ và số tiền hơn 16 triệu đồng.
Qua làm việc nhanh, Vũ đã thừa nhận về hành vi trộm cắp tài sản.
Để điều tra về hành vi tụ tập đua xe trái phép và gây dối trật tự công cộng.
Công an quận 10 tp hcm đã khởi tố 4 bị can là Võ Ngọc Thơ quê ở Sóc Trăng.
Võ Thanh Toàn quê ở Thanh Hóa, Vũ Đức Minh Hùng và Quách Phú Khang.
Cùng chú tại tp hcm.
Vào dạng sáng.
Ngày một Tết, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sát công an tp hcm.
Phát hiện gần 100 phương tiện tập trung gần chợ Bào Cát thuộc quận Tân Bình.
Rồi đi theo đoàn có hành vi hò hét lạng lách đánh võng nẹp bô.
Ba đối tượng cùng 21 phương tiện có liên quan đã bị giữ lại.
Trong đó Thơ, Toàn, Hùng và Khang được xác định là tham gia tích cực.
Và hoạt động gây dối trật tự công cộng.
Thưa quý vị, đến hẹn lại lên cứ vào đêm mùng 7 Tết, rạng sáng ngày mùng 8 tháng Giêng.
Đây là phiên chợ truyền thống đặc sắc của nền văn minh lúa nước.
Cả năm chỉ họp một lần duy nhất tại tỉnh Nam Định.
Đông đảo du khách từ khắp các tỉnh thành lân cận đã tấp nập kéo về.
Để mua may bán rủi.
Các lực lượng công an Nam Định cũng đã nỗ lực đảm bảo tốt nhất an ninh trật tự.
An toàn giao thông để tạo ấn tượng đẹp về một phiên chợ mua may đầu xuân.
Chiều tối mùng 7, các ngả đường đổ về quần thể di tích Phủ Dầy.
Địa điểm tổ chức phiên chợ viềng truyền thống.
Tại huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định đã tấp nập dòng người đến với chợ Viềng.
Năm nay, thời tiết thuận lợi, phiên chợ lại được tổ chức vào đúng dịp cuối tuần.
Nên lượng người dân và du khách thập phương đi du xuân đầu năm đông hơn.
Chợ Viềng là cái chợ truyền thống của đất nước mình.
Mong một năm cầu bình an cho cả gia đình.
Và vào trong chợ thì khí thế chợ cô thấy rất là vui, cô đi lần đầu lên là rất là phấn khởi.
Chỗ ngã ba là đều có công an, các chú đứng là coi như là để chỉ đường và dẹp đường.
Rất là phấn khởi.
Năm nào mình đi, năm nào mở là mình đi mà.
Giao thông này thì ổn, không bị tắc.
Mọi người không chen lấn nhau.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Ban tổ chức đã bố trí khoảng 500 cán bộ chiến sĩ chia làm 3 vòng.
Với 35 chốt tổ chức phân luồng giao thông.
Kiểm tra giám sát, ngăn chặn các hoạt động mê tín dị đoan tại chợ.
Và các khu di tích.
Đặc biệt là ngăn chặn tình trạng người ăn xin, trộm cắp và các hoạt động trèo kéo khách.
Công an tỉnh Nam Định cũng thường xuyên tuần tra tại các đền phủ.
Đồng thời thực địa kiểm tra hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tại những nhà hàng, nhà phủ.
Để phát huy hiệu quả tối đa khi có sự cố cháy nổ.
Do ý thức được thiệt hại to lớn nếu xảy ra hỏa hoạn.
Nên ban quản lý các chủ quần thể di tích Phủ Dầy.
Đã trang bị đầy đủ những phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Cũng như có phương án ứng phó nếu xảy ra sự cố.
Ngay từ trước Tết thì công an huyện Vụ Bản đã xây dựng phương án số 83.
Báo cáo giám đốc công an tỉnh để tăng cường lực lượng các đơn vị.
Của công an tỉnh cũng như là các huyện thành phố.
Để bố trí lực lượng đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là bố trí các lực lượng như hình sự.
Để chủ động ngăn ngừa phòng chống các loại tội phạm.
Lễ hội chợ Viềng tại huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Diễn ra trong phạm vi gần 10 km.
Chào đón rất đông du khách thập phương cả nước về dự.
Thời tiết nắng ấm, phiên chợ diễn ra vào cuối tuần.
Nên lượng khách thập phương về dự chợ đông hơn những năm trước.
Càng về đêm, lượng du khách tập trung về chợ càng đông.
Các chiến sĩ công an Nam Định thức trọn với lễ hội.
Đảm bảo cho du khách chảy hội chợ Viềng được an toàn.
Thông tin về vụ bảo vệ ở Yên Tử, tỉnh Quảng Ninh.
Đã nhảy lên nắp capo ô tô của du khách.
Cơ quan chức năng cho biết công ty cổ phần phát triển Tùng Lâm.
Đã tạm đình chỉ nhân viên này do có hành động phản cảm.
Tại khu di tích Yên Tử.
Trước đó vào khoảng 12 h 30 phút ngày 25 tháng 1, tức mùng 4 Tết.
Nhân viên thuộc tổ an ninh trật tự là ông Cù Mạnh Hùng.
Đang thực hiện nhiệm vụ chỉ dẫn khách và phân luồng phương tiện.
Tại ngã ba bến xe Hạ Kiệu 2 thì có hai ô tô loại 5 chỗ di chuyển.
Không theo chỉ dẫn.
Tại thời điểm đó, lượng xe trong bến Hạ Kiệu 1 đã đầy.
Nên nhân viên bảo vệ mới hướng dẫn các phương tiện giao thông.
Di chuyển vào bến xe Hạ Kiệu 2 để tránh ủn tắc.
Tuy nhiên, mặc dù được hướng dẫn nhưng hai lái xe đã nhất quyết.
Không thực hiện mà chỉ muốn đi vào bến xe Hạ Kiệu 1.
Ông Hùng sau khi nhắc nhở không được cũng đã không giữ được bình tĩnh.
Và dẫn tới hành động nhảy lên nắp capo xe của du khách.
Và hai bên đã lời qua tiếng lại với nhau.
Việc này đã gây hình ảnh phản cảm như trong video được đăng tải.
Trên mạng xã hội.
Một chiếc xe đầu kéo cố vượt đường ngang và bị tàu hỏa đâm.
Đã xảy ra tại Thường Tín, Hà Nội.
Sau khi gây ra tai nạn, lái xe ô tô đầu kéo đã bỏ đi khỏi hiện trường.
Cụ thể vào ngày 28 tháng 1 đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đường sắt.
Tại đường ngang cảnh báo tự động có lắp đặt cần chắn.
Tại km 28 800 đường sắt Bắc Nam, trên đường bộ là km 203 800 quốc lộ 1A.
Đoạn thuộc địa bàn xã Văn Tự, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Vụ tai nạn xảy ra giữa tàu khách đầu máy D 19 E 908 đâm va với xe ô tô đầu kéo.
Mang biển số 15C 52220 kéo theo rơ móc mang biển số 15R 11436 trên xe chở sắt.
Vụ tai nạn không có thiệt hại gì về người, tàu khách và ô tô đầu kéo hư hỏng.
Tại hiện trường, các bó sắt trên ô tô đầu kéo vương vãi khắp đường.
Phần đầu của tàu khách bị móp méo.
Sau tai nạn, lái xe ô tô đầu kéo đã bỏ đi khỏi hiện trường.
Do vậy, cảnh sát giao thông chưa thể tiến hành đo nồng độ cồn và test ma túy.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành xác minh và triệu tập lái xe ô tô đầu kéo.
Vào ngày 28 tháng 1, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã tổ chức phát nước suối, khăn lạnh và nón bảo hiểm miễn phí cho người dân đi xe máy.
Trở lại sau đợt nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn.
Từ 7 giờ sáng đến chiều, 7 tổ công tác được phân công luân phiên.
Gồm hàng chục cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động công an tỉnh Đồng Nai.
Đã có mặt tại các tuyến quốc lộ 1, 20, 51 để phát nón bảo hiểm, nước uống.
Khăn lạnh miễn phí cho người dân đi xe máy.
Đồng thời kết hợp nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm các quy định về luật giao thông đường bộ. Rất là ngưỡng mộ và cảm ơn các đồng chí cảnh sát giao thông và mọi.
Người đã ủng hộ cho người dân trên đường vào đây để làm việc.
Được hỗ trợ như thế này là càng như là có một cái động lực của con người Việt Nam mình.
Và những đồng chí cảnh sát đi làm nhiệm vụ rất là em.
Cảm thấy rất là được vinh dự.
Lực lượng cảnh sát giao thông của trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan.
Đã lồng ghép vào công tác hàng ngày trên tuyến đảm bảo trật tự an toàn.
Và lồng ghép vào đó là phát nước suối cho bà con.
Và khăn lạnh để bà con có một cái chuyến đi an toàn.
Song song với đó là cũng là xử lý nghiêm các hành vi là cố tình vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Như là sử dụng các chất kích thích khi tham gia giao thông.
Và chạy không tuân thủ tốc độ quy định.
Lượng xe máy đông nhất trên hướng quốc lộ 1.
Người dân từ các tỉnh Bình Thuận, Ninh Thuận trở lại các tỉnh thành phố.
Khu vực Đông Nam Bộ qua địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Việc phát nước suối, khăn lạnh tiếp sức cho người dân trở lại làm việc.
Sau đợt nghỉ Tết được thực hiện từ ngày 25 tháng 1 đến ngày 29 tháng 1.
Được biết trước Tết, đơn vị đã phát miễn phí 50.000 chai nước suối, khăn lạnh.
Và hơn 300 nón bảo hiểm cho người dân để về quê đón Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tham gia ứng trực quân số 100.
Và tuần tra kiểm soát.
Tuyến địa bàn mình phụ trách 24/24 và đồng hành cùng với người dân tham gia giao thông.
Ban lãnh đạo phòng BC08 cũng chỉ đạo quyết liệt để trong thời gian ứng trực trước và sau Tết.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh được đảm bảo tốt hơn.
Trong những ngày tới, dự kiến lượng người và phương tiện sẽ gia tăng.
Trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn Đồng Nai.
Do đó, phòng cảnh sát giao thông tiếp tục phối hợp công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện các giải pháp đồng bộ quyết liệt để đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến.